Thưa quý vị, trong phiên làm việc ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận về báo cáo dự kiến chương trình giám sát của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội năm 2023.
Tại phiên làm việc, trên cơ sở thảo luận, xin phiếu ý kiến, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã chọn 4 chuyên đề, từ đó trình Quốc hội lựa chọn 2 chuyên đề để giám sát tối cao.
Hai chuyên đề còn lại giao Ủy ban Thường vụ Quốc hội giám sát và báo cáo Quốc hội.
Bốn chuyên đề gồm: chuyên đề 1, việc huy động, quản lý và sử dụng các nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19, việc thực hiện chính sách pháp luật về y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Chuyên đề 2, việc triển khai thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về các chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn 2021-2025, giảm nghèo bền vững giai đoạn 2021-2025.
Hai mươi năm, phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn 2021-2030.
Chuyên đề 3, việc thực hiện nghị quyết số 88 và nghị quyết số 51 của Quốc hội về đổi mới chương trình sách giáo khoa giáo dục phổ thông.
Chuyên đề 4, việc thực hiện chính sách pháp luật về phát triển nguồn năng lượng tái tạo.
Cũng trong sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc chuẩn bị kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 15.
Tổng thư ký Quốc hội cho biết về công tác xây dựng pháp luật tại kỳ họp này.
Chính phủ đã đề nghị bổ sung 3 dự án luật để trình Quốc hội, gồm Luật Đường bộ, Luật Trật tự an toàn giao thông đường bộ.
và luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự tại cơ sở.
Tổng thư ký Quốc hội đã thông báo ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị Chính phủ chỉ đạo các cơ quan có liên quan.
Báo cáo xin ý kiến Bộ Chính trị về các dự án luật này, khẩn trương chuẩn bị hồ sơ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Báo cáo Quốc hội xem xét quyết định việc bổ sung các dự án luật vào chương trình xây dựng luật pháp lệnh theo đúng quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Thưa quý vị, các đảng ủy, học viện, trường Công an Nhân dân phải tập trung lãnh đạo tăng cường, đẩy mạnh công tác phát triển đảng viên trong sinh viên.
Tập trung cả về số lượng và chất lượng, đi đôi với nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo nhằm hướng tới mục tiêu chung xây dựng Đảng gắn với xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Và đó là một trong những chỉ đạo trọng tâm của Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi làm việc với các đơn vị chức năng và các học viện trường Công an Nhân dân về công tác phát triển Đảng trong sinh viên các trường Công an Nhân dân diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Thời gian qua, công tác tạo nguồn, theo dõi, giúp đỡ người xin vào Đảng, thẩm tra xác minh, xem xét kết nạp đảng viên mới, công nhận đảng viên chính thức, xây dựng, quản lý, khai thác, bảo quản hồ sơ đảng viên cơ bản được các đảng ủy học viện, trường Công an Nhân dân thực hiện đúng quy định.
Tỷ lệ đảng viên được kết nạp ở mỗi học viện trường Công an Nhân dân dao động từ 15 đến 21% so với tổng số sinh viên Công an Nhân dân trong mỗi năm học.
Sau khi ra trường, số lượng đảng viên mới này được điều động công tác về các công an đơn vị địa phương là nguồn cán bộ có năng lực, trình độ, phẩm chất tốt, bổ sung cho đội ngũ cán bộ đảng viên ở địa phương.
Trải qua quá trình công tác lao động, những công hiến đóng góp của đảng viên kết nạp từ trong các học viện, trường Công an Nhân dân được cấp ủy địa phương đánh giá cao bằng nhiều hình thức khen thưởng động viên, góp phần tô đẹp hình ảnh người chiến sĩ Công an Nhân dân.

Tổ chức giải thưởng toàn quốc lần thứ 7 đã nhận được 1.053 tác phẩm, sản phẩm dự thi của 10 hạng mục, bao gồm báo in, báo điện tử, trang thông tin điện tử, phát thanh, truyền hình, ảnh, sách, video clip và ý tưởng, sáng kiến, sản phẩm đối ngoại, được thể hiện bằng 15 ngữ tiếng.
Giải thưởng sẽ góp phần thông tin quảng bá về hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Khơi dậy khát vọng xây dựng phát triển đất nước, niềm tự hào dân tộc, củng cố và nâng cao hơn nữa.
Vị thế, uy tín, sức ảnh hưởng của quốc gia trên thế giới.
Tạo động lực cho toàn lực lượng thông tin đối ngoại trong và ngoài nước.
Triển khai hiệu quả nhiệm vụ năm 2022.
Ban tổ chức sẽ nhận tác phẩm dự thi đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2022.
Cũng nhân dịp này, Ban Tuyên giáo Trung ương, Ban chỉ đạo công tác thông tin đối ngoại.
Ra mắt cuốn sách Rạng danh Tổ quốc cơ đồ Việt Nam dấu ấn 2000.
Do Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật phát hành nhằm phục vụ công tác thông tin đối ngoại.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Đã tổ chức hội nghị học tập chuyên đề năm 2022 về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh trong Công an Nhân dân.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến đến các điểm cầu tại công an các tỉnh, thành phố.
Hội nghị đã được nghe Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Bùi Đình Phong, giảng viên cao cấp Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Giới thiệu chuyên đề học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Trong Công an Nhân dân về trách nhiệm nêu gương và chuyên đề tăng cường công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Do Thiếu tướng Đặng Ngọc Bách, Phó Cục trưởng Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Bộ Công an trình bày.
Trên cơ sở nghiên cứu, học tập hai chuyên đề, góp phần nâng cao nhận thức cho cán bộ chiến sĩ.
Từ đó vận dụng sáng tạo trong quá trình thực hiện nhiệm vụ chính trị của địa phương, cơ quan, đơn vị.
Để việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đạt hiệu quả tốt, thiết thực trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Đã bố trí 48.000 cán bộ công an xã tại các xã, thị trấn đạt tỷ lệ 100%.
Qua đó, lực lượng công an xã đã hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tình hình an ninh trật tự ở cơ sở có nhiều chuyển biến tích cực.
Công tác phòng ngừa từ xa, từ sớm, ngay từ cơ sở được chú trọng, phát huy hiệu quả, giải quyết mâu thuẫn trong nội bộ nhân dân.
Tuy nhiên, phần lớn công an cấp xã chưa có trụ sở làm việc độc lập, điều kiện làm việc và sinh hoạt còn nhiều khó khăn.
Vâng, thời gian qua để đảm bảo đầu tư xây dựng trụ sở đáp ứng được yêu cầu công tác của lực lượng công an xã.
Bộ Công an đã tăng cường kinh phí, trang bị, bố trí quỹ đất, xây dựng sửa chữa cơ sở làm việc của công an xã.
Từng bước đảm bảo yêu cầu công tác chiến đấu tại địa bàn cơ sở.
Đồng thời công an các đơn vị địa phương cũng tích cực tham gia tham mưu với Ủy ban nhân dân các cấp hỗ trợ đầu tư cơ sở vật chất.
Và tiếp tục xây dựng đề án hỗ trợ đầu tư xây dựng, sửa chữa nhà ở cơ sở vật chất cho công an xã, thị trấn chính quy.
Đồng thời chủ động xây dựng dự án, đầu tư trang thiết bị phương tiện và công cụ hỗ trợ cho lực lượng công an xã, thị trấn chính quy.
Qua đó góp phần nâng cao tiềm lực cho lực lượng công an xã chính quy trong giai đoạn hiện nay, ghi nhận tại tỉnh Bắc Ninh.
Đối với các chiến sĩ công an xã Hoàn Sơn, trụ sở làm việc khang trang này là một phần trong giấc mơ.
Các đồng chí khi được tăng cường về địa bàn.
Bởi năm 2019, lực lượng công an chính quy được cử về đây với ngổn ngang công việc và bộn bề khó khăn thiếu thốn.
Từ khi công an xã chính quy được đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Thì cũng đã được công an tỉnh cũng như là lãnh đạo địa phương.
Đã quan tâm đầu tư xây dựng cho cơ sở hạ tầng.
Để phục vụ công tác sinh hoạt.
Cũng như công tác trực chiến đấu.
Đặc biệt là trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tại địa bàn cơ sở.
Chúng tôi cũng đã được trang bị các điều đủ các điều kiện, phương tiện cũng như là công cụ hỗ trợ.
Để phục vụ tốt cái chức năng nhiệm vụ.
Xã Hoàn Sơn nằm trên địa bàn có nhiều khu công nghiệp.
Người dân địa phương chủ yếu làm các nghề dịch vụ.
Trên địa bàn có lượng lớn nhân khẩu tạm trú.
Là người lao động và chuyên gia trong các khu công nghiệp.
Nên việc quản lý dân cư là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của địa phương.
Và là nhiệm vụ nặng nề của lực lượng công an cơ sở.
Khi tiếp nhận lực lượng công an chính quy về xã.
Chính quyền địa phương đã tạo điều kiện tốt nhất về sinh hoạt và làm việc.
Bởi việc đảm bảo cơ sở vật chất, ổn định tư tưởng cán bộ chiến sĩ.
Sẽ đáp ứng yêu cầu công tác, chiến đấu của lực lượng công an xã trong tình hình mới.
Công an chính quy về.
Thì tạo cho địa phương.
Có một môi trường chính quy hơn hẳn.
Về pháp lý.
Về an ninh.
Về chính trị.
Ngoài việc của các cấp lãnh đạo.
Về chuyên môn.
Về chuyên ngành.
Về cấp trên.
Công an tỉnh tạo kiện cho.
Nhưng chính quyền địa phương.
Cũng hết sức tạo điều kiện.
Làm sao các đồng chí có đủ được những cái phòng.
Làm việc theo đúng chức.
Năng của mình.
Ngoài ra, ngoài những phòng chức năng ra.
Thì có những phòng.
Sau khi anh em làm nhiệm vụ.
Để hội ý và sinh hoạt.
Ở tại phòng đó.
Để mang lại cái hiệu quả cho địa phương.
Và giúp đỡ.
Nhân dân hiệu quả nhất.
An cư và lạc nghiệp.
Sau 3 năm.
Lực lượng công an xã Hoàn Sơn.
Đã có 8 công an chính quy.
Và 8 công an viên bán chuyên trách.
được trang bộ các công an chính quyền

Các phương tiện kỹ thuật.
Và trụ sở 3 tầng.
Do Bộ Công an cùng địa phương xây dựng.
Cùng hệ thống camera an ninh 120 mắt.
Phủ toàn bộ địa bàn.
Do nguồn vốn xã hội hóa.
Sau 3 năm.
Cùng với việc hoàn thành công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cơ sở.
Và triển khai thực hiện hai dự án lớn của Bộ Công an.
Là cấp căn cước công dân gắn chip điện tử.
và cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Những cán bộ công an chính quy ở đây.
Đã trở thành những người thân quen.
Đối với người dân trong xã. Điều đáng nói.
Công an xã Hoàn Sơn.
Không phải là đơn vị duy nhất.
Được sự quan tâm này.
Đến nay thì 14 xã thị trấn.
Trên địa bàn huyện Tiên Du.
Đã có trụ sở độc lập.
Nguồn kinh phí xây dựng các trụ sở.
Do Bộ Công an và Công an tỉnh Bắc Ninh.
Chủ đầu tư xây dựng.
Bên cạnh đó thì chúng tôi có.
Tham mưu cho huyện ủy, ủy ban huyện.
Để chỉ đạo.
Đảng ủy ban các xã.
Tạo điều kiện về cơ sở vật chất.
Lực lượng công an chính quy.
Về đảm nhiệm chức danh công an xã.
Ví dụ như là quan tâm xây dựng cái.
Nơi ăn, phòng ăn.
Rồi thì hỗ trợ các đồng chí.
Về tiền xăng rồi.
Tiền sinh hoạt.
Để các đồng chí yên tâm công tác.
Và có cái điều kiện làm việc tốt nhất.
Tại địa bàn cơ sở.
Qua gần 3 năm.
Công an tỉnh Bắc Ninh triển khai đề án.
Bố trí công an chính quy về đảm nhiệm.
Các chức danh công an xã.
Tình hình an ninh trật tự tại cơ sở đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Để cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác.
Công tác hậu cần đảm bảo cơ sở vật chất.
Điều kiện làm việc, sinh hoạt.
Được công an tỉnh đặc biệt quan tâm.
Đồng thời cũng tranh thủ sự ủng hộ kinh phí.
Của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Để xây dựng trụ sở làm việc khang trang.
Và trang cấp đầy đủ vật tư công cụ hỗ trợ.
Cho lực lượng công an xã.
Đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Trụ sở.
Tích cực phối hợp với đơn vị tư vấn.
Kiểm tra, giám sát các công trình, đồng thời tiếp tục trình Sở Xây dựng thẩm.
Định dự án tại các xã thị trấn còn lại.
Là những gì mà công an tỉnh Bắc Ninh.
Đã và đang nỗ lực triển khai.
Để tạo điều kiện tốt nhất.
Cho lực lượng công an cơ sở.
Sẽ chuẩn hóa trụ sở.
Xây 95 cái trụ sở.
Của công an các xã.
Đến nay thì đã xây dựng được.
Trụ sở.
Đã đi vào hoạt động.
Còn 8 trụ sở công an xã.
Chúng tôi đang làm cái thủ tục.
Để tiến hành.
Triển khai xây dựng.
trong năm hai nghìn hai mươi hai
Mỗi cái trụ sở này nó có.
Trị giá khoảng từ.
Gần 7 tỷ đến 8 tỷ.
Trụ sở 3 tầng.
Rất là đảm bảo cho.
Anh em cán bộ công an.
Cấp cơ sở làm việc.
Các cái trụ sở tiếp.
Phấn đấu đến năm 2000.
Tỉnh Bắc Ninh sẽ xây dựng.
Toàn bộ cho 95 xã.
Với quan điểm rằng.
Đặc thù công việc của lực lượng công an.
Là trực chiến.
Thời gian ở đơn vị nhiều hơn ở nhà.
Nên muốn anh em gắn bó với công việc.
Thì phải quan tâm đến đời sống tinh thần.
và vật chất của cán bộ chiến sĩ.
Vì thế, khi Bộ Công an đề xuất tỉnh.
Xây dựng trụ sở.
Tăng cường cơ sở vật chất cho công an xã.
Chính quyền và người dân ở đây.
Đều quan tâm.
Tỉnh duyệt thành cái dự án.
Trang cấp cho toàn bộ.
Có 95 cái ô tô tải.
Để thực hiện trong công tác.
Tuần tra kiểm soát.
Hoặc những công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Năm ngoái là chúng tôi đã mua được.
sáu mươi tám ô tô rồi
Và trong kế hoạch năm nay còn 27.
Xã chưa có.
Thì chúng tôi sẽ phấn đấu.
Mua nốt cho các xã.
Trị giá của từng cái ô tô khoảng độ trên 400 triệu.
Được quan tâm.
Rất là lớn của tỉnh.
Còn về trang thiết bị như xe máy.
Mỗi một xã chúng tôi bố trí được.
Xe máy.
Kể cả chỗ của Bộ Công an.
Trang cấp và Ủy ban tỉnh.
Chúng tôi xin.
Thì bây giờ là mỗi xã là có 3 xe máy.
Và bốn cái máy vi tính.
Hai máy in để đảm bảo cho các công tác.
Của từng xã.
Ngoài ra các cái phương tiện.
Về công cụ hỗ trợ.
Được Bộ quan tâm và chúng tôi cũng đề xuất mua thêm.
Hiện nay, nhiệm vụ của lực lượng công an cấp xã.
ngày càng nhiều hơn.
Vai trò của lực lượng công an cấp cơ sở.
ngày càng quan trọng hơn.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
và phục vụ nhân dân.
Việc tổ chức thực hiện các dự án.
Trang cấp vật tư, thiết bị, phương tiện và trụ sở.
Đã thể hiện sự quan tâm.
Của lực lượng công an và chính quyền các cấp.
Đối với lực lượng công an chính quy.
Tại các xã thị trấn.
Đây là nguồn động viên tinh thần to lớn.
Để lực lượng công an xã chính quy.
Tiếp tục phát huy vai trò nòng cốt.
Trong đảm bảo an ninh ở cơ sở.